Tại Cao Bằng. Đây là dấu mốc quan trọng đánh dấu sự ra đời và trưởng thành của quân đội ta.
Sáu năm trôi qua, quân đội ta đã tỏ rõ bản lĩnh của một đội quân cách mạng từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu.
Đã cùng toàn dân giành được những thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp đấu tranh cách mạng, giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc và làm tròn nghĩa vụ quốc tế vẻ vang.
Hãy cùng nhìn lại lịch sử và ý nghĩa trọng đại của sự kiện này qua tiểu mục Ngày này năm xưa của truyền hình nhân dân.
Tháng 12 năm 1944, lãnh tụ Hồ Chí Minh ra chỉ thị thành lập đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Chỉ thị nhấn mạnh, tên đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân nghĩa là chính trị quan trọng hơn quân sự.
Nó là đội tuyên truyền, đồng thời nó là khởi điểm của giải phóng quân.
Nó có thể đi suốt từ Nam chí Bắc.
Ngày 22 tháng 12 năm 1944, tại khu rừng thuộc huyện Nguyên Bình, Cao Bằng.
Đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân đã chính thức làm lễ thành lập.
Gồm 3 tiểu đội với 34 chiến sĩ được lựa chọn từ những chiến sĩ Cao Bắc Lạng do đồng chí Võ Nguyên Giáp trực tiếp chỉ huy.
Đây là đơn vị chủ lực đầu tiên của lực lượng vũ trang cách mạng và là tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân do đồng chí Hoàng Sâm làm đội trưởng.
Đồng chí Xích Thắng, Dương Mạc Thạch làm chính trị viên, đồng chí Hoàng Văn Thái phụ trách kế hoạch tình báo.
Hai trận đánh đồn, Phai Khắt, Nà Ngần thắng lợi đã mở đầu truyền thống đánh tiêu diệt, đánh chắc thắng.
Đánh thắng trận đầu của quân đội ta suốt hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cho đến ngày thắng lợi hoàn toàn.
Lịch sử 76 năm chiến đấu, xây dựng và trưởng thành của quân đội ta gắn liền với lịch sử đấu tranh anh dũng của dân tộc.
Những chiến công vẻ vang trong 76 năm qua đã tô thắm lá cờ quyết chiến, quyết thắng của quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Xứng đáng với lời khen ngợi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, quân đội ta trung với Đảng, hiếu với dân.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì chủ nghĩa xã hội.
Nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng.
Cán bộ chiến sĩ toàn quân nguyện trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi chức năng đội quân chiến đấu, đội quân công tác, đội quân lao động sản xuất.
Mãi mãi là lực lượng chính trị đặc biệt, lực lượng chiến đấu tuyệt đối trung thành, lực lượng nòng cốt cùng toàn dân bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Ngày nay trong thời bình, quân đội ta vừa xây dựng lực lượng, luôn sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ được giao, vừa góp sức cùng nhân dân.
Tham gia các chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới.
Trong đại dịch COVID-19 vừa có những diễn biến đầu tiên, toàn quân toàn dân thống nhất chung sức chung lòng.
Tuân thủ quy định phòng chống cách ly, hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Trong thiên tai bão lũ lịch sử, quân đội Việt Nam anh hùng luôn sát cánh cùng người dân tham gia cứu hộ, cứu nạn.
Khắc phục hậu quả thiên tai, hỗ trợ sản xuất, giúp đỡ nhân dân, tạo thành thế trận lòng dân vững chắc.